Sáng nay 8 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã tiến hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi làm việc.
Đối với ông Nguyễn Hồng Lam, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đức Cơ, đồng thời bắt tạm giam hai cán bộ khác của huyện Đức Cơ.
Để điều tra về hành vi tham mô tài sản.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Gia Lai đã có kết luận số 08 ngày 4 tháng 7 năm 2019 về việc quản lý sử dụng ngân sách.
Để chi trả thanh lý cây cao su, giao đất tái định cư cho các hộ gia đình nằm trong khu vực giải phóng mặt bằng.
Xây dựng mở rộng nghĩa trang liệt sĩ huyện Đức Cơ, phát hiện hàng loạt sai phạm tại đây.
Trong đó nêu rõ ông Nguyễn Hồng Lam đã cố ý làm trái quy định, ký lệnh chi tiền và giấy lĩnh tiền mặt sai quy định.
Để công chức phòng tài chính kế hoạch lợi dụng lấy tiền ngân sách sử dụng mục đích cá nhân.
Từ đó xác định ông Nguyễn Hồng Lam phải chịu trách nhiệm chính về vụ việc.